Từ đầu mùa mưa năm 2018 đến nay, nhiều diện tích cây cà phê trên địa bàn huyện Đắk Hà.
Tỉnh Kon Tum đang bị bọ cánh cứng phá hoại. Đơn vị bị thiệt hại nặng nhất là công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên cà phê 704 có hơn 60 ha, chủ yếu là cà phê trong giai đoạn kiến thiết.
Cơ bản bị loài bọ này ăn trụi hết ngọn và lá. Theo phản ánh của người dân, bọ cánh cứng có thân.
Màu vàng nâu, kích thước bằng hạt đậu đen, chỉ xuất hiện vào ban đêm từ khoảng 18 h 30 đến 21 h.
Với mức độ dày đặc, tần suất xuất hiện 4 đêm một lần kể cả trời mưa, gặp cây gì.
Chúng phá hoại cây đó, nhưng chúng thích nhất là lá non của cây cà phê. Chúng ăn hết lá non.
Khiến cây cà phê bị cụt ngọn, lá bị thủng lỗ chỗ, cháy đen, làm ảnh hưởng đến sinh trưởng và phát triển.
Của cây. Người dân đã dùng nhiều biện pháp như phun thuốc, bắt bằng tay, bẫy bằng đèn để tiêu diệt.
Bọ, nhưng sau đó chúng lại xuất hiện dày đặc.
Nếu là không có đại dịch cái con sâu bọ này, thực ra như của rẫy của chúng tôi đấy.
Nếu là ra ngoài ngoài ngoài trên đồi núi trong khe là không bao giờ nó bị, nó chỉ là con này không ăn là từ 2 năm.
Đến 3 năm là chúng tôi phải thu bói rồi. Bèo nhất một gốc này, bèo nhất cũng phải từ 5 cân.
Đến 6 cân, đến 6 ký tươi, quả tươi. Mà đến tại bây giờ là riêng cái trong hiện tại trong cánh đồng của khu công ty.
704 này giao hiện tại là đời mộ.
Từ 2006 đến 2017, 18 này rất là buồn quá, tại vì bà con làm quyết tâm rồi mà cái con này nó rất là phá hoại.
Theo khuyến cáo của trạm bảo vệ thực vật huyện Đắc Hà và Tri cục Bảo vệ thực vật tỉnh Kon Tum.
Người dân được huy động phun thuốc vào ban đêm trước chu kỳ xuất hiện của bọ cánh cứng một ngày.
Bốn ngày phun một lần thì bọ cánh cứng bị chết nhiều nhưng vẫn không hết.
Thì chúng tôi đã tìm rất nhiều các giải pháp.
Đối với các cơ quan chức năng của huyện, của tỉnh, của Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh.
Và trao đổi kinh nghiệm với các cái đơn vị khác đã có những cái giải pháp để mà thực hiện cái việc mà điều trị cái con này.
Thế thì về công tác thủ công cũng có và công tác khoa học để phun thuốc cũng có.
Rồi rất nhiều các giải pháp nhưng mà nó chưa thực sự có hiệu quả.
Càng ngày nó càng coi là phát triển mạnh.
Chết rất nhiều nhưng mà ở đâu nó lại ra.
Thế nên về cái phần lĩnh vực của doanh nghiệp chúng tôi thì chỉ biết thôi.
Khuyến cáo thôi.
Thì bây giờ tôi phải nhờ đến các cái nhà khoa học rồi các cái nhà chuyên môn làm sao cố gắng giúp chúng tôi tìm ra cái giải pháp.
Để có một cái biện pháp nào đó để điều trị cái con này thực sự có hiệu quả.
Cùng với diện tích cây cà phê thời kỳ kiến thiết cơ bản.
Hiện bọ cánh cứng đã xuất hiện ở cả những vườn cây cà phê trong thời kỳ kinh doanh trên địa bàn ba xã là Đắc Ngọc, Đắc Ma và Hà Mòn.
Huyện Đắc Hà là vùng trọng điểm cây cà phê của tỉnh Con Tum với diện tích gần 8.000 hectare.
Trước thực trạng bọ cánh cứng phá hoại cây cà phê, nhiều người dân huyện Đắc Hà đang rất lo lắng.
Mong được các ngành chức năng có biện pháp tiêu diệt hữu hiệu loại bọ cánh cứng này để người dân yên tâm sản xuất.